Công an huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình cho biết đã xác định được nghi phạm hiếp dâm và sát hại thiếu nữ tại lán trong rừng.
Vào ngày 10 tháng 4, chị Bùi Thị Én, chú xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, đi lên khu vực lều canh sắn của gia đình tại đồi Cuông để chăn bò.
Đến trưa cùng ngày không thấy chị Én về nhà ăn cơm, gia đình đã lên đồi cuông để tìm.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, bố đẻ của chị Én đã phát hiện xác con mình nằm ở khu vực sườn đồi Cuông nên trình báo cơ quan công an.
Quá trình khám nghiệm hiện trường tử thi, cơ quan điều tra xác định thi thể nạn nhân có nhiều dấu hiệu của vụ án mạng. Trước khi bị sát hại, nạn nhân có dấu hiệu bị xâm hại tình dục.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, công an đã xác định được nghi phạm là người cùng xóm với nạn nhân. Tuy nhiên, đối tượng hiện đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Công an tỉnh Hòa Bình đang phối hợp với công an huyện Tân Lạc điều tra truy bắt hung thủ.